Trong ngày 14 tháng 1, Cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 công bố quyết định khởi tố vụ án hình sự các đối tượng đưa thông tin sai sự thật.
Qua việc phát tán clip hai nữ sinh trường Đại học Ngoại ngữ Tin học Tp Hcm, gọi tắt là trường Hoplit, đang học giáo dục quốc phòng an ninh tại trường quân sự quân khu 7.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm, tội đưa trái phép thông tin mạng máy tính, quy định tại khoảng 1 điều 288 Bộ luật hình sự.
Căn cứ điều 36, điều 143 khoảng 1, điều 153, điều 154 Bộ luật tố tụng hình sự.
Cơ quan điều tra hình sự quân khu 7 quyết định khởi tố vụ án hình sự tội đưa tin trái phép thông tin mạng máy tính.
Xảy ra tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng An ninh, trường quân sự quân khu 7.
Hiện các cơ quan chức năng đã xác định được các đối tượng trực tiếp chỉnh sửa, đăng tải, phát tán các clip chưa được kiểm chứng trên các nền tảng mạng xã hội.
Phòng điều tra hình sự quân khu 7 tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng để sớm làm sáng tỏ sự việc, xử lý đúng người đúng tội.
Vào ngày 13 tháng 1, Cục Chính trị Quân khu 7 đã phát đi thông báo thông tin sự việc đang lan truyền mạng xã hội.
Nêu nữ sinh viên trường Hoplit học quân sự trong trường bị hiếp dâm dẫn đến ý định tự tử là thông tin sai sự thật.
Đoạn clip có dấu hiệu cắt ghép nhằm bóp méo sự thật.
Thực tế nữ sinh viên la hét là do có tiền sử trầm cảm sau khi bị một số bạn cùng phòng nghi ngờ lấy trộm tiền.
Sau đó nữ sinh này được cha mẹ đến trấn an và đưa về nhà an toàn.
Tuy nhiên, clip phát tán trên mạng xã hội đã thêu dệt theo mục đích xấu.